Hiện các tổ chức quốc tế đánh giá cao về sự phát triển của Việt Nam.
Thế nhưng vẫn còn tiềm ẩn nhiều rủi ro trong hội nhập, nếu như chúng ta không cải cách lại thể chế sẽ bị thất bại.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2018, kết thúc vào chiều nay.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ trong thời gian qua, tình hình kinh tế xã hội ổn định.
Bên cạnh các thành quả nổi bật như tăng trưởng mạnh của khu vực công nghiệp, nông nghiệp, ngư nghiệp, gia tăng sản xuất, xuất khẩu.
Khu vực dịch vụ du lịch tiếp tục là điểm sáng, sức cầu trong nước được cải thiện.
Công cuộc chống tham nhũng của cả hệ thống chính trị đã lấy lại được lòng tin của nhân dân trong nước cũng như trên thế giới.
Đây là thời cơ thuận lợi để tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng đã đề ra.
Thủ tướng nhấn mạnh tuyệt đối không chủ quan trong chỉ đạo điều hành.
Yêu cầu các cấp, các ngành, đặc biệt là các đồng chí đứng đầu, các địa phương, các bộ trưởng có liên quan.
Đó là quán triệt sâu sắc tinh thần kỷ cương, liêm chính, hành động sáng tạo, hiệu quả.
Tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt đồng bộ nhiều giải pháp đã đề ra trong nghị quyết Đảng, Quốc hội và Chính phủ đã nêu.
Tuyệt đối không chủ quan trong chỉ đạo điều hành, chủ động theo dõi sát, nắm chắc diễn biến tình hình quốc tế trong nước.
Để đối sách phù hợp kịp thời hơn. Đặc biệt là chú trọng giải quyết các vấn đề mới phát sinh, khắc phục nhanh những cái tồn tại hạn chế yếu kém.
Thủ tướng cũng chỉ rõ thách thức lớn hiện nay là năng suất lao động trong nước còn thấp.
Sức cạnh tranh và sức chống chịu của nền kinh tế trước sự biến đổi của thế giới còn là vấn đề đáng lo ngại.
Một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức còn chưa nêu cao tinh thần trách nhiệm trước nhân dân, chưa đổi mới, chưa quyết liệt trong công việc.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần ra soát cơ chế chính sách, quy định pháp luật nếu không còn phù hợp.
Cản trở sự phát triển kinh tế xã hội thì cần sửa ngay.
Trong đó rà soát, sửa đổi, bổ sung văn bản quy phạm pháp luật về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Tập trung cải cách toàn diện hoạt động kiểm tra chuyên ngành, bảo đảm cắt giảm, đơn giản hóa ít nhất 50.
Danh mục hàng hóa, sản phẩm, thủ tục kiểm tra chuyên ngành.